Với hành vi trộm cắp tài sản, Công an huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình vừa ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Trần Thanh Bình, trú tại thôn Cầu Thượng, xã Đông Dương, huyện Đông Hưng.
Trước đó vào hồi 12 h 40 phút ngày 22 tháng 10, tại khu vực đường thôn Tràng Vinh, xã Trọng Quang, huyện Đông Hưng, lực lượng chức năng phát hiện bắt quả tang Trần Thanh Bình đang có hành vi trộm cắp 80 mét dây cáp treo viễn thông VNPT.
Tại cơ quan công an, Trần Thanh Bình khai nhận trước đây từng là nhân viên của đội triển khai thi công hạ tầng mạng lưới thuộc chi nhánh kỹ thuật Viettel Thái Bình.
Do thiếu tiền tiêu xài, từ ngày 18 tháng 10, Bình đã thực hiện 4 lần trộm cắp dây cáp treo viễn thông VNPT với tổng số tiền dây cáp là hơn 200 với tổng số dây cáp là hơn 268 kg, tương đương với 800 mét dây.